Thưa quý vị, trong ngày đầu tiên thực hiện quyết định 2788, phần lớn người dân trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã có ý thức tuyệt đối không ra khỏi nhà, đảm bảo mục tiêu nguyên tắc ai ở đâu thì ở đó.
Công an các đơn vị địa phương của thành phố cũng tăng cường nhiều tổ công tác thường xuyên tuần tra lưu động vào sâu tận các kiệt hẻm để kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm những trường hợp còn xem nhẹ công tác phòng chống dịch bệnh trong khu dân cư và tổ dân phố.
Khi Đà Nẵng hoàn toàn ngừng các hoạt động và bước vào thời gian phong tỏa cứng, hơn 200 tổ tuần tra của công an thành phố đã tỏa ra khắp các địa bàn, luân phiên tuần tra kiểm soát mọi khung thời gian trong ngày để ngăn ngừa việc người dân ra khỏi nhà vi phạm quy định phòng dịch.
Tuy nhiên, với những trường hợp ra đường vì lý do cấp thiết vẫn được các tổ tuần tra nhắc nhở cặn kẽ, thực hiện nghiêm nguyên tắc một hành trình, hai điểm đến.
Thì tất nhiên là mình cũng biết là cái người dân Đà Nẵng là khi nào cần thiết mới được ra đường. Nhưng mà thành ra là cái đây là cái nhu cầu cần thiết của gia đình, thành ra là mình chỉ đi xác nhận là từ nhà mình tới bệnh viện, xong xuôi xong thủ tục là mình về chứ mình cũng không đi đâu khác.
Còn tại các địa phương, những tổ tuần tra của công an cơ sở thường xuyên phối hợp với lực lượng có liên quan vào tận các kiệt, hẻm kiểm tra nhắc nhở người dân ở yên trong nhà.
Đồng thời kiên quyết lập biên bản đối với những trường hợp cố tình vi phạm và tuyên truyền để người dân hiểu, chấp hành đúng theo quy định phòng chống dịch của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Trong quá trình của tuần tra cho tới thời điểm bây giờ thì coi như cơ bản trên nền an ninh trật tự trên địa bàn phường và cái tỷ lệ người dân ra đường thì đã giảm hẳn.
Hiện nay tất cả người dân hầu như không còn ai bước chân ra đường, đa số người ta ở nhà hết.
Tất cả cán bộ chiến sĩ đồng lòng ra quân và thực hiện, mong muốn là thực hiện để cho có hiệu quả nhất và trong cái quyết định này.
Xác định rõ nhiệm vụ và vai trò nòng cốt của lực lượng công an trong 7 ngày vàng nhằm bóc tách toàn bộ F0 ra khỏi khu dân cư.
Công an các địa phương của thành phố Đà Nẵng đã chủ động lên các phương án tuần tra kiểm soát, đảm bảo luân phiên các tổ tuần tra luôn có mặt dưới khu dân cư, tổ dân phố 24 trên 24 giờ.
Việc triển khai các biện pháp cao hơn, mạnh hơn của quyết định 2788 đang là hướng đi đúng đắn để mỗi người dân trở thành một lá chắn sống bảo vệ thành phố vượt qua đại dịch.